Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì buổi họp Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm.
Tổng kết công tác an toàn thực phẩm 6 tháng đầu năm 2019 và nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm 2019.
Theo đó, trong 6 tháng đầu năm 2019, công tác thanh tra kiểm tra an toàn thực phẩm đã được triển khai đồng bộ, quyết liệt đến địa phương.
Kết hợp đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật về đảm bảo an toàn thực phẩm của toàn xã hội.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ ra nhiều vấn đề còn tồn tại, đồng thời chỉ đạo các bộ ban ngành tiếp tục ra soát.
Hoàn thiện chính sách pháp luật, tăng cường phối hợp hoạt động để đạt được hiệu quả cao hơn nữa trong công tác đảm bảo an toàn thực phẩm 6 tháng cuối năm hai nghìn.